Bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Ngay từ đầu năm 2018, Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Chính phủ đã tổ chức đối thoại về các cơ chế, chính sách, thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động của doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Hoạt động này nằm trong nội dung triển khai chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nhằm giúp doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam tháo gỡ các rào cản, khó khăn vướng mắc trong đầu tư, sản xuất, kinh doanh, cắt giảm chi phí, gia tăng hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp.
Nghị định 38 trước đây đã tạo ra khá nhiều vướng mắc với việc là các bộ có 3 bộ nông nghiệp, công thương và Bộ Y tế cùng quản lý cái ngành hàng thực phẩm và tạo nên cái sự chồng chéo rất lớn.
Thậm chí đến những cái tình trạng là một cái giấy phép sô cô la cõng 13 cái giấy phép, hoặc là cái thời gian mà nuôi gà thì còn nhanh hơn cái thời gian cấp phép cho con gà.
Thì như Thủ tướng đã nhắc nhở.
Thì trong ngành thực phẩm, chúng tôi đã phối hợp với tổ công tác cải cách thủ tục hành chính để xây dựng một cái nghị định mới thay thế nghị định 38.
Và có thể nói là Bộ Y tế đã tiếp thu rất toàn diện những ý kiến đóng góp của các hiệp hội, của các doanh nghiệp và xây dựng nên một cái nghị định mới để thay thế nghị định 38 với những cái điều kiện kinh doanh cực kỳ thông thoáng.
Những năm gần đây, để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nói chung.
Doanh nghiệp châu Âu nói riêng sản xuất kinh doanh.
Chính phủ đã có những chỉ đạo quyết liệt trong điều hành kinh tế xã hội với sự vào cuộc mạnh mẽ của các bộ ngành địa phương.
Hơn 5 thủ tục hành chính, nhiều điều kiện kinh doanh, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong gia nhập thị trường, triển khai các hoạt động sản xuất kinh doanh đã được cắt giảm.
Gần đây, nhiều doanh nghiệp của EU đã nêu lên những vướng mắc, khó khăn và kiến nghị tập trung vào các lĩnh vực thuế.
Quyền sở hữu trí tuệ, chăm sóc sức khỏe và những vấn đề pháp lý khác ảnh hưởng đến thương mại và đầu tư nước ngoài.

Chính thức có hiệu lực, Việt Nam sẽ phải thực hiện một loạt các cam kết cải thiện môi trường kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp châu Âu.
Mặc dù chính phủ đã có nhiều nỗ lực liên quan đến cải cách điều kiện kinh doanh, tiến tới cắt giảm hàng loạt điều kiện kinh doanh không cần thiết.
Nhưng thực tế vẫn còn những rào cản về môi trường kinh doanh không chỉ gây khó với doanh nghiệp châu Âu mà còn với nhiều doanh nghiệp khác.
Trong cái quản lý về thuốc bảo vệ thực vật thì Bộ Nông nghiệp có ban hành cái thông tư 20.
Năm 2015 thì trong một thời gian áp dụng thông tư về quản lý thuốc này thì có một số điểm nó cũng chưa phù hợp với điều kiện sản xuất và phát triển hiện nay ở Việt Nam.
Thì trong đó như cái nhóm phân loại về độc tính. Trước đây những cái thông tư đã ban hành thì áp dụng theo Tổ chức Y tế Thế giới là WHO.
Hiện nay thông tư 21 thì áp dụng phân loại theo GHS, tức là GHS là hệ thống hài hòa toàn cầu. Thì cái GHS này các nước trên thế giới và khu vực chỉ áp dụng để phân loại cho những cái hóa chất công nghiệp. Trong đó thuốc bảo vệ thực vật là một hóa chất, nhưng mà hóa chất nông nghiệp, thành ra nó chưa phù hợp.
Những chủ đề có tác động nhất định đến môi trường kinh doanh của Việt Nam bao gồm những nội dung trình bày trong phiên bản sách trắng trước đây và phiên bản lần thứ 10 sẽ ra mắt tháng 3 này.
Đồng thời, đại diện các doanh nghiệp đã nêu ra hàng loạt vấn đề liên quan tới việc công nhận và thi hành các phán quyết trọng tài, tránh đánh thuế hai lần.
Thực thi quyền sở hữu trí tuệ, đấu thầu thuốc vào các cơ sở y tế, việc nhập khẩu các thiết bị y tế, thủ tục đầu tư nước ngoài trong ngành dược, quy định về thuốc bảo vệ thực vật, chính sách với ngành ô tô.